Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc ngày 15 tháng 2 khẳng định y học cổ truyền Trung Quốc đã được áp dụng để điều trị thành công cho hơn 50% số bệnh nhân của dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 tại tỉnh Hồ Bắc, tâm dịch ở miền trung nước này.
Kể từ khi dịch bệnh bắt đầu bùng phát, chính phủ Trung Quốc đã chú trọng cả y học cổ truyền Trung Quốc và Tây y, huy động toàn bộ lực lượng nghiên cứu khoa học và y tế mạnh nhất trong cả hai lĩnh vực để điều trị cho bệnh nhân.
Y học cổ truyền Trung Quốc cũng đã được áp dụng trong phòng ngừa và kiểm soát virus corona chủng mới ở cấp cộng đồng.